Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại nước ta.
Đặc biệt trong ngày hôm nay ngày 29 tháng 6, nước ta đã có thêm 5 ca được công bố khỏi bệnh.
Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 29 tháng 6, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Trong hôm nay, cả nước có 5 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca điều trị khỏi lên 335 ca, số ca còn đang điều trị là 20 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 10.027 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 84 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 9.136 người, cách ly tại nhà, nơi lưu trú 807 người.